Yếu, đảm bảo cung cấp đầy đủ nhu yếu phẩm hàng ngày cho nhân dân trên địa bàn. Trong khi đó, tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức ra thông báo phong tỏa cách ly y tế vùng có dịch.
Đối với phường Long Trường và phường Tăng Nhân Phú B với hơn 59.000 nhân khẩu để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian phong tỏa hai phường trên bắt đầu từ giờ ngày mai cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian áp dụng phong tỏa cách ly y tế, người dân không được ra khỏi khu vực phong tỏa.
Trừ nhân viên y tế thực hiện công vụ các trường hợp cấp cứu, khám chữa bệnh và các trường hợp đặc biệt khác.
Bảo đảm giãn cách xã hội giữa người với người, cách ly giữa nhà với nhà, không tập trung quá hai người.
Ngoài phạm vi công sở. Cá nhân không tuân thủ yêu cầu cách ly phong tỏa sẽ bị cưỡng chế theo quy định.
Bất chấp những yêu cầu tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19, quán karaoke Thưởng Sơn.
Ở địa chỉ tại thôn An Vệ, xã Đức Sương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vẫn lén lút mở cửa hoạt động.
Và đón một lượng lớn khách đến hát. Đáng lưu ý là số khách này có hành vi tụ tập.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Gia Lộc đã kiểm tra phát hiện tại quán có 29 người đến từ nhiều địa phương.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ ba bộ dụng cụ sử dụng ma túy, một số túi ni lông có chứa chất rắn.
Dạng tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng kentamin, một số mảnh viên nén và viên dạng con nhộng.
Nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc. Kiểm tra nhanh có 25 trong số 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.